Đồng chí Hà Ngọc Chiến, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã có buổi tiếp xúc cử tri, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của nhân dân hai xã Thành Công và xã Phan Thanh, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo kết quả của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, thông báo tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước, tình hình vệ sinh an toàn thực phẩm, công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian qua đến cử tri hai xã.
Cử tri hai xã cũng đã kiến nghị những vấn đề cử tri quan tâm về công ăn việc làm, ô nhiễm môi trường tại địa phương.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, ông Hà Ngọc Chiến ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri địa phương, đồng thời mong muốn cử tri tiếp tục bám sát tình hình diễn biến các vấn đề tại địa phương, kịp thời kiến nghị lên cơ quan chức năng để giải quyết dứt điểm.